Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội thông tin kết luận giám định công bố nguyên nhân vụ cháy chung cư mini khiến 56 người thiệt mạng ở phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội vào đêm ngày 12 tháng 9.
Theo kết luận của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, điểm xuất phát cháy nằm ở khu vực giáp tường phía Nam, cách tường phía Đông khoảng 2,3 m, thuộc tầng 1 bên trong khu chung cư mini.
Nguyên nhân gây cháy được xác định do chập mạch điện trên đường dây dẫn điện tại khu vực bình ắc quy thuộc phần đầu xe mô tô sử dụng động cơ xăng loại xe tay ga đặt giáp tường phía nam tầng 1 gây ra hỏa hoạn, theo thông báo từ cơ quan điều tra.
Cũng theo kết luận giám định, lửa sau đó cháy lan vào khu vực cáp điện, các hộp công tơ điện gắn trên tường ở tầng 1 và cháy lan ra xung quanh, dẫn đến vụ hỏa hoạn kinh hoàng khiến 56 người thiệt mạng.
Trong 4 bình chữa cháy gửi giám định có 3 bình chưa được sử dụng, một bình đã được sử dụng. Trước đó, vụ cháy chung cư mini xảy ra vào đêm ngày 12, rạng sáng ngày 13 tháng 9 đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, số người tử vong lên đến 56 người.
Liên quan đến việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc vào chiều ngày hôm qua 19 tháng 9 tại địa bàn giáp ranh giữa huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội và huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé.
liên quan đến việc bé gái gần hai tuổi bị bắt cóc vào chiều ngày hôm qua mười chín tháng chín tại địa bàn giáp xanh giữa huyện văn giang thành phố hà nội và huyện văn giang thành phố hà nội và huyện văn giang

Các đối tượng trên đã thực hiện nhiều vụ trộm gương hàng loạt xe sang như Lexus, Mercedes-Benz vào tháng 7 năm 2000.
Liên quan đến nhóm trộm chuyên bẻ gương ô tô này, cơ quan điều tra còn ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Uẩn, sinh năm 1957, ngụ phường 18, quận 4, về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an huyện Bình Chánh đề nghị ai là bị hại hoặc người có liên quan đến chiếc gương chiếu hậu bên trái xe ô tô màu xanh đen.
Đã qua sử dụng. Trên kính có ghi dãy chữ và số A051801 013648, cùng hai gương chiếu hậu xe ô tô bên trái và phải có ghi chữ và số Y090297 2065S, liên hệ để được giải quyết.
Thưa quý vị, do không có công việc ổn định và nghiện chơi game, Hoàng Thanh Hùng, trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã giả danh nhân viên ngân hàng đi tư vấn, hỗ trợ làm thủ tục, hồ sơ vay vốn để lừa đảo, chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng.
Đối tượng này vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Hùng in khoảng 150 biển quảng cáo với nội dung hỗ trợ vay vốn ngân hàng rồi treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Kạn.
Khoảng tháng 5 năm nay, Hùng nhận được cuộc gọi từ một người dân trú tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương nhờ hỗ trợ làm thủ tục vay vốn.
Sau đó Hùng đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ, phí thẩm định, thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu anh này chuyển số tiền hơn 8 tỷ đồng vào các tài khoản ngân hàng do Hùng cung cấp.
Toàn bộ số tiền được chuyển vào 10 tài khoản ngân hàng trong các game bài đổi thưởng và hai tài khoản ngân hàng rác mua trên mạng xã hội.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.

hùng đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ phí thẩm định thậm chí cả phí che đậy tài khoản ngân hàng